Tại thành phố Hải Phòng, Chi cục Quản lý thị trường thành phố phối hợp với cảnh sát môi trường PC49 công an thành phố.
Đã tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh mỹ phẩm trên địa bàn, thu giữ gần 2 tấn mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Tại cơ sở kinh doanh mỹ phẩm V và H, số 40 phố Nguyễn Lương Bằng, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Do ông Đỗ Văn Vương, sinh năm 1984, đoàn kiểm tra tạm giữ 65 thùng mỹ phẩm các loại như nước giặt, dầu gội, dầu ủ tóc.
Trọng lượng khoảng 1,8 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh chưa cung cấp hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Cùng thời điểm, đoàn kiểm tra cơ sở kinh doanh mỹ phẩm Hoàng Anh, địa chỉ số 432 phố Trần Tất Văn.
Quận Kiến An, thành phố Hải Phòng, do ông Hoàng Văn Đức làm chủ cơ sở, tiến hành tạm giữ 11 thùng mỹ phẩm.
Do nước ngoài sản xuất nhưng không có hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Hiện các cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng đã tiến hành lập biên bản, niêm phong toàn bộ.
Xác minh và điều tra làm rõ.